Thưa quý vị, theo thói quen, người dùng thường lưu dữ liệu và thông tin quan trọng.
Trên điện thoại di động smartphone.
Đây là đích nhắm mà tội phạm công nghệ cao đang hướng đến.
Chúng gửi các tin nhắn chứa mã độc, đường link vào điện thoại của người dùng.
Từ đó ăn cắp thông tin, chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Việc phát hiện, khám phá đường dây sử dụng trạm phát sóng di động giả.
Để phát tán hàng trăm ngàn tin nhắn rác vừa qua cho thấy tội phạm đang tiến hóa.
Lợi dụng triệt để công nghệ để thực hiện hành vi phạm tội.
Các đối tượng Quỳnh Long Đạt sinh năm 1983, Bế Văn Trường sinh năm 1990.
Hoàng Quốc Anh sinh năm 1999, Trương Đức Dương sinh năm 1989 và Nguyễn Hồng Quân sinh năm 1990.
Bị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an phối hợp với thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và các đơn vị liên quan bắt giữ khi đang dùng các trạm phát sóng di động BTS.
Để phát tán hàng trăm ngàn tin nhắn rác tại tp hcm.
Và nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định là các đối tượng sử dụng cái thiết bị giả trạm BTS.
Đây là thiết bị giả trạm thu phát sóng di động để tán phát tin nhắn tới người dân.
Đây là thủ đoạn hết sức tinh vi vì tin nhắn là có dạng tương tự như tin nhắn của ngân hàng.
Do đó người dân rất khó phát hiện.
Hành vi của các đối tượng đã gây thiệt hại rất nghiêm trọng.
Đến cho cơ quan tổ chức doanh nghiệp, đặc biệt là trong lĩnh vực ngân hàng.
Các đối tượng đã thực hiện hàng trăm vụ giả mạo với số lượng người bị hại lên rất lớn.
Ngoài thiệt hại về mặt kinh tế thì còn ảnh hưởng lớn đến uy tín, đến hoạt động bình thường của các cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Thiết bị BTS giả của các đối tượng nhỏ gọn, dễ cất giấu, có thể vận chuyển bằng bất kỳ phương tiện nào.
Nên quá trình xác minh xử lý của lực lượng chức năng rất khó khăn.
Trong khi đó, thiết bị này có thể tùy chỉnh giả được nguồn gửi, người gửi.
Thậm chí là thông tin trong danh bạ điện thoại của cá nhân tổ chức.
Từ đó phát ra những tin nhắn chứa đường link để thu thập thông tin cá nhân của người dân để lừa đảo.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận là việc sử dụng các thiết bị giả trạm BTS.
Nhằm mục đích là tán phát tin nhắn SMS lừa đảo người dân.
Đồng thời tán phát các tin nhắn để lôi kéo người dân vào các hoạt động tệ nạn xã hội như là cờ bạc, mại dâm, vân vân.
Các đối tượng là thường thuê các khách sạn, nhà nghỉ để lắp đặt các thiết bị giả trạm.

Cũng không loại trừ khả năng là các đối tượng này sẽ giả mạo bản tin của các cơ quan nhà nước.
Để chẳng hạn như là kích động bạo lực hoặc là chống phá Đảng nhà nước thì cũng không loại trừ.
Bởi vì là cái đặc điểm ở chỗ là thứ nhất là số lượng phát tán tin nhắn lớn.
Dễ dàng di chuyển đến nhiều địa điểm khác nhau và có thể giả mạo được cái nguồn gửi.
Thông tin nguồn gửi là người gửi.
Ví dụ như chẳng hạn như lấy cái thông tin là Ủy ban nhân dân tỉnh thành nào đó.
Hoặc là cơ quan ban ngành nào đó gửi cái bản tin đi.
Thì lập tức là trên máy di động của người nhận.
Sẽ cũng sẽ hiển thị tên là Ủy ban nhân dân tỉnh nào đó gửi bản tin đấy.
Thì cái việc này nó có cái tác hại rất lớn đối với xã hội.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân.
Khi nhận được các tin nhắn yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng.
Tin nhắn có nội dung chứa các đường link liên kết.
Tin nhắn từ số điện thoại của người thân hỏi vay tiền.
Thì không nên thực hiện theo yêu cầu của các tin nhắn này.
Hoặc ấn vào các link trên tin nhắn.
Định kỳ thay đổi và sử dụng mật khẩu mạnh.
Để đăng nhập tài khoản ngân hàng.
Nhất là internet banking, mobile banking.
Có biện pháp quản lý, bảo mật các thông tin quan trọng trên.
Đối với ngân hàng thì chúng tôi cũng có khuyến nghị là.
Nên áp dụng các biện pháp công nghệ.
Về sinh trắc học.
Để giúp cho người dân khi thực hiện những giao dịch.
Thì thay vì những

Thì cái việc xác thực giao dịch.
Bằng sinh trắc học.
Chẳng hạn như bằng khuôn mặt.
Hay là mắt hay là vân tay.
Thì nó sẽ đảm bảo.
Tính an ninh cao hơn.
An toàn thông tin cao hơn.
Với người dân, thông tin cá nhân.
Khi sử dụng dịch vụ di động.
Phải đảm bảo đúng quy định của Nghị định 49.
Phải đăng ký chính xác thông tin.
Không nên sử dụng sim đăng ký sẵn bán ngoài đường.
Vì tiềm ẩn hệ lụy về pháp luật.
Bộ sẽ chỉ đạo.
Các doanh nghiệp.
Viễn thông di động rà quét.
Phát hiện những cái sim đã đăng ký trước thông tin thuê bao như vậy.
Để thu hồi.
Và nếu như chúng ta mà không đăng ký lại.
Thông tin thuê bao.
Cho nó chính xác.
Chính chủ là người dùng.
Thì chúng ta cũng có nguy cơ là bị thu hồi những cái sim đó.
Thời gian tới các doanh nghiệp di động.
Triển khai nhiều cái dịch vụ mà nó đòi hỏi.
Thông tin cá nhân chính xác.
Chẳng hạn như mobile money.
Thì nếu như chúng ta không đăng ký lại thông tin thuê bao.
Thì chúng ta cũng sẽ không sử dụng được các dịch vụ này.
Cũng như là.
Các cái dịch vụ giá trị gia tăng.
Các cái tiện ích.
Mà doanh nghiệp hỗ trợ cho thuê bao.
Thì nếu như thông tin thuê bao của chúng ta không chính xác.
Thì chúng ta cũng không được hưởng.
Những cái tiện ích này.
Theo đó, trong trường hợp.
Nếu nhỡ tay nhấp vào liên kết link lừa đảo.
Thì người dùng trước hết cần quét hệ thống.
Để tìm phần mềm độc hại.
Hoặc thay đổi thông tin đăng nhập.
Sau đó gọi ngay lên các ngân hàng, tổ chức, công ty.
Đang là mục tiêu của lừa đảo.
Để báo cáo và được tư vấn bảo vệ kịp thời.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Tuấn Ngà xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình ngày mai.